Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rìa Tây Nam lưỡi áp cao lục địa kết hợp với nhiễu động của đới gió đông trên cao hoạt động mạnh.
Nên đêm ngày 31 tháng 10 và ngày 1 tháng 11, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, mưa to.
Các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm trên 24 giờ, có nơi trên 300 mm.

Các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế có mưa rất to và dông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh, nhiệt độ từ 18 đến 26 độ C. Đà Nẵng đến Bình Thuận nhiều mây, phía Bắc có mưa, mưa vừa có nơi mưa to, phía Nam có mưa rào và dông vài nơi, có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ.